Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 5 ngày nghỉ Tết, trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc COVID-19.
Và 100 ca tử vong, thấp hơn so với tuần trước đó, mỗi ngày ghi nhận khoảng 15.300 ca mắc và 140 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca tử vong trong tuần đã giảm 22%, số ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 15.
Và số ca nặng nguy kịch giảm 22.
Trong 5 ngày nghỉ, cả nước tiếp tục chiến dịch tiêm chủng mùa xuân với hơn 782.000 liều tại 30 tỉnh thành phố.
Trong đó có gần 92.700 liều mũi 2, 339.500 liều bổ sung và 311.200 liều mũi 3.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết 4 ngày nghỉ Tết, cả nước đã xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông.
Làm 51 người thiệt mạng, bị thương 52 người, hầu hết đều xảy ra trên đường bộ.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn đã giảm 7 vụ, giảm 7 người thiệt mạng và giảm 4 người bị thương.
So với Tết 2020 giảm 20 vụ.
Tám người thiệt mạng và 41 người bị thương.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 4.320 trường hợp, phạt tiền 2,6 tỷ đồng.
Tạm giữ 20 xe ô tô, hơn 1.500 xe máy, tước gần 280 giấy phép lái xe các loại.
50 trường hợp, gần 1.900 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cao tốc đang bố trí quân số trực 100% trong những ngày nghỉ Tết còn lại.
Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyên bắt đầu đứng ra làm chủ hụi từ năm 2018 đến năm 2021.
Nguyên mở thêm nhiều dây hụi giá trị từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 thì bị vỡ hụi, Nguyên bỏ trốn.
Tại thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên với số tiền khoảng 50 tỷ đồng. Vào cuộc điều tra đến ngày 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã truy bắt được Nguyễn Thị Cẩm Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng cùng trú tại huyện Nhân Trạch.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Tám đối tượng bị tạm giữ bao gồm Nguyễn Anh Dũng, Tăng Minh Thông, Lê Văn Phú, Lê Văn Tâm.
Nguyễn Văn Lành, Trần Minh Hiệp, Trần Ngọc Sơn và Nguyễn Ngọc Hòa.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ vào tối mùng 2 Tết, Công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 8 đối tượng trên.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua tại xã Phú Hội, thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua.
Và gần 29 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Bốn bánh heroin là vật chứng vừa được các lực lượng phối hợp tại hai tỉnh Lào Cai và Điện Biên thu giữ.
Khi triệt phá thành công hai chuyên án ma túy vào rạng sáng ngày hôm qua.
Đây là hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Cụ thể vào 4 giờ sáng qua trên quốc lộ 279 thuộc địa phận huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai bắt Giàng Thị Sông, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tang vật khác.
Cùng lúc đó, tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và công an tỉnh Điện Biên đã bắt Tráng A Má thu tại chỗ 72 bánh heroin và một xe máy.
Mở rộng điều tra tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây này là Tẩn A Trả và Tráng A Lù.
Các đối tượng này có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi xảo quyệt, triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết và đêm tối để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt xóa thành công băng nhóm chuyên cậy cửa, leo ban công và cậy mái tôn, đột nhập vào nhà người dân và văn phòng công ty trên địa bàn thành phố Biên Hòa để trộm cắp tài sản.
Cầm đầu đường dây này là Trần Đức Nghĩa với biệt danh là Đen, 28 tuổi, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa. Cùng tham gia với Nghĩa còn có 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Thời điểm gây án chủ yếu vào ban đêm, tài sản các đối tượng trộm được chủ yếu là điện thoại di động, xe mô tô, vàng và tiền.
Từ đầu tháng 1 năm ngoái đến nay, nhóm này đã gây ra 20 vụ trộm tài sản, giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện hai đối tượng là Lê Nhật Tiến, thường gọi là Bòi, 22 tuổi và Trần Như, 32 tuổi đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng, đồng thời kêu gọi các đối tượng đang bỏ trốn ra đầu thú.
Một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá, tăng vật thu giữ trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, trong lúc các đối tượng đang đánh bạc tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, lực lượng công an bất ngờ ập vào, các đối tượng bỏ chạy.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được bố trí chốt chặn. Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật gồm 49 lá bài tây, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô và trên 120 triệu đồng, cùng nhiều tang vật có liên quan khác.
Còn vào tối ngày 2 tháng 2, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cũng đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, bắt 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Thưa quý vị, tại các địa phương vùng cao của tỉnh Quảng Nam, những mô hình dòng họ tự quản, tộc họ an ninh được xem là tai mắt, là cánh tay nối dài của chính quyền địa phương và lực lượng chức năng trong việc giữ vững tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh, tình hình an ninh biên giới ở các xã vùng biên diễn biến khó lường, những mô hình như vậy càng phát huy hiệu quả.
Ngày đầu năm mới, già Dơ Râm Năng tổ chức cuộc họp thành viên gia tộc.
Với một già làng có uy tín, Già Năng vui mừng khi những ngày qua bà con dân tộc Dơ Râm đều đón Tết trong yên vui, lành mạnh.
Tại cuộc họp thành viên gia tộc ngày đầu năm mới, những hộ gia đình tham gia tích cực vào phong trào tộc họ Dơ Râm tự quản an ninh trật tự được giả năng tuyên dương.
Với cộng đồng dân tộc thiểu số vùng cao Quảng Nam, việc các già làng trưởng bản khen thưởng được xem là vinh dự lớn.
Điều đó đã tạo cho họ niềm tin và đóng góp nhiều hơn trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự ở bản làng mình sinh sống.
Thấy đi họ tộc Dơ Râm đi qua nhà chơi thăm hỏi sức khỏe này kia cũng vui.
Trong dịp Tết này, chúng tôi cái định hướng là phải luôn luôn chấp hành các cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, đặc biệt trong dịp Tết.
Trước, trong và sau Tết không để xảy ra bất cứ tình huống nào về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Nhất là thời điểm này là phòng chống dịch bệnh COVID-19. Tổng họ Dơ Râm là một trong hơn 30 tổng họ tự quản ở miền núi Quảng Nam đã và đang tham gia giữ gìn an ninh trật tự trong những ngày lễ Tết.
Trong đó, ngoài việc thường xuyên cung cấp những nguồn tin có giá trị cho lực lượng công an khám phá nhanh nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Thì các tộc họ còn lấy quy ước cụ thể của mình để tuyên truyền, giáo dục con cháu không vi phạm pháp luật.
Từ đó góp phần xây dựng gia đình an toàn, dòng họ bình yên.
Bản làng đảm bảo an ninh trật tự. Tại các cuộc họp của tộc họ thì tộc trưởng là sẽ nêu ra những cái vấn đề mà nổi trội về an ninh trật tự xảy ra trên cái địa bàn, cũng như là một số cái thành viên mà có những cái biểu hiện vi phạm pháp luật, để từ đó mà có những cái biện pháp mà răn đe, giáo dục.
Thanh niên đó và cũng tiến hành góp ý, các thành viên là sẽ tiến hành góp ý để mà tộc trưởng và quyết định sẽ giải quyết các những vụ việc đơn giản xảy ra trong nội bộ của tộc họ.
Ngày xuân, các dòng họ tự quản lại sinh hoạt quây quần bên nhau để cùng nhìn lại và hướng đến một năm mới đầy hứa hẹn.
Trong đó, tinh thần đoàn kết tổng họ cùng với sự hướng dẫn của lực lượng công an chính quy đã và đang tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Để xây dựng những bản làng thật sự yên bình trong mùa xuân mới.
Thưa quý vị.
Một phong bao nhỏ xinh nhưng hàm chứa trong đó là những nét đẹp văn hóa truyền thống mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trao cho nhau một phong bao lì xì là trao cho nhau may mắn.
Người lớn mừng tuổi trẻ nhỏ, con cháu mừng tuổi ông bà cha mẹ, bạn bè đồng nghiệp lì xì chúc nhau niềm vui.
Qua thời gian, tục lì xì đầu năm dường như cũng dần nhuốm màu thương mại khi mà những giá trị vật chất được đề cao hơn giá trị tinh thần.
Những biến tướng khiến không ít người cảm thấy khá miễn cưỡng khi mừng tuổi đầu năm.
Lì xì hay tiền mừng tuổi, đây là từ khóa được nhiều người quan tâm.
Với hàng nghìn lượt tìm kiếm mỗi ngày, nhận 12 triệu 500 nghìn kết quả được Google trả về trên 0,49 giây.
Dễ hiểu bởi vì trong những ngày này ai cũng đau đầu về chuyện lì xì.
Nhiều chuyên gia nhận định, câu chuyện lì xì ngày Tết dần trở nên biến tướng khi mà giá trị vật chất luôn được đề cao hơn giá trị tinh thần.
Nhiều người khá miễn cưỡng khi phải đi mừng tuổi.
Đó là một cái phong tục tốt đẹp. Nhưng mà.
Bước sang cái thời hiện đại thì mấy chục năm gần đây thì nó bị biến tướng đi rất là nhiều.
Có một số em đó khi nhận lì xì thì là mở ngay cái phong bì lì xì ra.
Rồi xem tiền, xem là mình được lì xì bao nhiêu tiền trước mặt người cho và trước mặt tất cả những người khác.
Rồi là bày tỏ cái thái độ của mình.
Cái số tiền mà để trong cái phong bao là nhiều hay ít.
Thì theo tôi nghĩ đấy là một cái hiện tượng mà không đẹp, không đẹp về mặt văn hóa.
Lì xì là chủ yếu là để bày tỏ một cái sự là chúc mừng, sự thành tâm và muốn mong mỏi trẻ em.
Chứ không phải là cái chuyện là cho vào trong phong bao là nhiều tiền hay là ít tiền. Từ một phong tục tốt đẹp mang ý nghĩa cầu chúc cho một năm mới tốt lành, lì xì dần trở thành một hủ tục, một tệ nạn mà ai cũng phải bấn loạn, đau đầu suy nghĩ mỗi dịp Tết đến xuân về.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói lì xì là từ khóa được nhiều người tìm kiếm nhất trong thời gian nghỉ Tết.
Và để tìm được liều thuốc giải cho hiện tượng bấn loạn lì xì ở phóng sự trên.
Phóng viên INTV đã.
Có cuộc trao đổi gặp gỡ với tiến sĩ Đinh Đức Tiến.
Một chuyên gia về văn hóa và lịch sử Việt Nam.
Hiện đang công tác tại trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Vâng, đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Đinh Đức Tiến đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa anh, lì xì là một trong những nét đẹp văn hóa không thể thiếu được của ngày Tết.
Anh có thể cho biết ý nghĩa của việc lì xì trong năm mới được không?
Cái tục lì xì này trong cái ngày Tết thì nó là một cái tập tục truyền thống có từ lâu đời.
Và cái này thì không phải riêng văn hóa Việt Nam chúng ta có.
Mà nó là trở thành một cái đặc điểm chung của các cái nền văn hóa trên thế giới.
Trong đó đặc biệt là các cái quốc gia phương Đông.
Và cái tục lì xì này thì xuất phát lúc ban đầu là người ta sẽ lì xì cho những cái nhóm người sau.
Thứ nhất là người lớn tuổi, người già, cha mẹ, người bề trên lì xì cho cái tầng lớp thế hệ là con cháu.
Đặc biệt là những cái đứa trẻ con.
Thì lì xì khi người già, người lớn tuổi mà lì xì cho đứa trẻ con như vậy là để cầu mong cái gì?
Để cầu mong đứa trẻ là ngoan rồi là hay ăn chóng lớn rồi là có một cái chút tiền như vậy.
Mà gọi là trẻ con thì hay mừng dựa vào đấy để mà có thể dùng tiền để mà tiêu vặt.
Nhưng mà cũng là để có thêm, tức là người lớn như là ban thêm tuổi tác cho cái đứa trẻ để gọi là.
Để mà tiếp tục sau này kéo dài cái gọi là cái vòng đời của nó ra dài hơn.
Đấy là một cái quan điểm tôi nghĩ rất là hay.
Và ngược lại thì con cái cháu chắt cha mẹ lại mừng tuổi cho ai?
Lì xì cho ai? Lì xì cho cái tầng lớp thứ hai, cái nhóm người thứ hai đó là người già.
Người già, người lớn tuổi, chẳng hạn như ông bà, cụ kỵ, những người bố mẹ mình, những người lớn tuổi.
Lúc đấy là các cụ nghỉ hưu hay là nghỉ gọi là nghỉ ngơi.
Gọi là vui hưởng tuổi già cùng con cháu thôi.
Và khi nhận được lì xì như vậy thì cái người già cũng mong muốn là gì?
Là con cháu sẽ đem thêm cái phước cho mình, đem thêm cái gọi là niềm vui cho mình.
Để kéo dài thêm cái tuổi thọ của cái người cao tuổi đấy.
Và khi cái người cao tuổi được kéo dài tuổi thọ thì cũng là ban phước, ban phúc lành lại cho con cháu.
Đem lại cái điều may mắn lại cho con cháu.
Thì đấy là cái bản chất của cái tục lì xì trong cái cuộc sống từ xưa cho đến nay.
Vâng, trong thời gian gần đây, lì xì đang bị biến tướng, thậm chí là gây khó chịu.
Anh đánh giá sao về tình trạng này?
Thực ra thì cái gọi là biến tướng cái lì xì thì không phải là đến gần năm gần đây.
Thì chúng ta mới thấy là cái việc lì xì nó trở biến tướng nên nó trở thành một cái chuyện là.
Một cái hình thức đưa quà hối lộ, đưa quà biếu chui vân vân.
Đấy, vì nó chỉ biến tướng theo hình khác thôi.
Nhưng mà cái này thì rõ ràng là không thể nói là trong quá khứ chúng ta không có được.
Mà thực ra đấy là gì? Đấy là do cách chúng ta hành xử với cái hành vi đấy.
Về mặt nguyên tắc là cái tục lì xì là một tục rất là hay.
Truyền thống văn hóa truyền thống chúng ta có cả mà rất là hay.
Nó có nhiều giá trị tốt đẹp, nhưng chẳng qua là chúng ta lại lợi dụng vào đấy.
Những cá nhân lợi dụng vào đấy để mà anh đạt được cái mục đích, cái hành vi của anh.
Thì rõ ràng cái hành vi đấy là không thể chấp nhận được.
Chẳng hạn anh mua chuộc, anh lợi dụng để anh đút lót, anh biếu xén một cách bằng một cái hình thức khác.
Thì tôi cho rằng đấy là người ta lợi dụng và rõ ràng đấy không phải một hành vi văn hóa tốt đẹp.
Vâng, theo anh, lì xì như thế nào để giữ đúng với ý nghĩa của nó?
Thì chúng ta nên lì xì một cách vừa phải.
Cái giá trị của đồng tiền nó không quyết định đến cái việc nhiều nhiều hay ít.
Nó không quyết định đến cái việc là có văn hóa hay không văn hóa.
Mà cái giá trị ở đây là chúng ta phải hiểu đấy là gì?
Đấy là những cái mà người ta đem lại cái niềm vui cho nhau, đem lại cái may mắn cho nhau trong cái dịp Tết.
Còn cái giá trị của cái đồng tiền 5.000, 10.000, 20.000 hay 100.000 hay 500.000 hay bao nhiêu tiền đấy nó không quan trọng.
Mà quan trọng nhất đó là gì?
Đó là cái giữa cái người được lì xì và cái người đưa đi lì xì cho cái người khác ấy.
Thì mình muốn đem cái niềm vui của mình cho người khác.
Và người khác khi nhận cái tấm lòng của cái người được lì xì cho mình thì được nhận một thái độ trân trọng và một cái tinh thần rất là cảm ơn.
Và cái giá trị nó không còn là được tính vào đây nữa.
Cái giá trị về mặt đồng tiền không được tính vào đây nữa.
Vì nó không phải là cái giá trị về mặt đồng tiền ở đây.
Xin được cảm ơn anh đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân. Có thể thấy, trao nhau.
Những phong bao lì xì không chỉ là cách gửi gắm những lời chúc tốt đẹp cho nhau vào dịp Tết đến xuân về.
Mà còn thể hiện nét văn hóa truyền thống được gìn giữ qua bao đời nay.
Do đó, thay vì phải đau đầu về trị giá vật chất, người trao lẫn người nhận có thể nhìn vào giá trị tinh thần để cho Tết đến, lì xì, việc gì phải nghĩ.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu các địa phương trên cả nước chuẩn bị chu đáo những điều kiện cần thiết.
Để mở cửa trở lại trường học từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 2 tại tất cả các cấp học.
Thông tin mở đầu cụm tin chính sách đáng chú ý ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu mở cửa trường học trên phạm vi toàn quốc từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 tại tất cả các cấp học.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, bảo đảm để các cháu đi học an toàn, khoa học, hiệu quả, hợp lý và giúp phụ huynh học sinh bớt lo toan.
Thủ tướng cũng yêu cầu chuẩn bị mở cửa du lịch an toàn càng sớm càng tốt.
Và cố gắng từ 30 tháng 3, sau khi cơ bản tiêm mũi 3 cho các đối tượng chỉ định và có quy định kiểm soát xuất nhập cảnh hợp lý.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã ký quyết định số 156 QĐ-TTg ban hành danh mục dịch vụ sự nghiệp công sử dụng ngân sách nhà nước trong lĩnh vực văn hóa, gia đình, thể dục, thể thao và du lịch.
Danh mục gồm 44 dịch vụ sự nghiệp công sử dụng ngân sách nhà nước trong lĩnh vực văn hóa.
Lĩnh vực gia đình có 3 dịch vụ.
Lĩnh vực thể dục thể thao có 10 dịch vụ.
Lĩnh vực du lịch có 6 dịch vụ.
Và 16 dịch vụ khác thuộc lĩnh vực văn hóa gia đình, thể dục, thể thao và du lịch.
Nếu nghỉ việc đúng luật, bên cạnh các khoản tiền trợ cấp, người lao động có thể được nhận thêm một số khoản tiền khác theo luật lao động năm 2013.
Đó là tiền lương chưa được thanh toán, tiền trợ cấp thôi việc, tiền phép năm chưa nghỉ hết, tiền trợ cấp thất nghiệp.
Hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp phải được gửi đến Trung tâm Dịch vụ Việc làm trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng.
Thì mới được cơ quan bảo hiểm xã hội chi trả tiền trợ cấp.